Chiều ngày hôm nay, thì Cục Hải quan thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc 4 tiếp viên hàng không hãng Vietnam Airlines.
Bị tạm giữ liên quan đến vụ vận chuyển hơn 10 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Tại cuộc họp thì lãnh đạo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh thông tin, sáng ngày 16 tháng 3 trên chuyến bay VN10 từ Pháp về Thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng hải quan đã sàng lọc soi chiếu một số vali của đoàn tiếp viên trên chuyến bay.
Thì nghi vấn có chất cấm.
Kiểm tra 4 vali của các nữ tiếp viên gồm Nguyễn Thanh Thủy, Đặng Phương Vân, Trần Thị Thu Ngân, Võ Tú Quỳnh.
Phát hiện tăng vật gồm 8 kg thuốc lắc và 3 kg ketamin hàng đá được cất giấu tinh vi trong các hộp kem đánh răng.
Hiện Cục Hải quan tp Hcm phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ 4 nữ tiếp viên cùng tăng vật để lấy lời khai.